các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ Hà Văn Bửu, trú tại thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu và Đỗ Văn Tâm, trú tại xã Phước Chỉ, huyện Trảng Bàng để mở rộng điều tra về hành vi vận chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Vào ngày 6 tháng 1 tại khu vực biên giới xã Bình Thạnh, Công an huyện Trảng Bàng đã kiểm tra Hà Văn Bửu và Đỗ Văn Tâm đang đi xe gắn máy từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Qua kiểm tra phát hiện trên người hai đối tượng cất giấu hơn 5 tỷ đồng tiền Việt Nam. Các đối tượng khai nhận được một người phụ nữ Campuchia gọi điện thuê sang Campuchia, khu vực gần casino, vận chuyển số tiền trên về thành phố Hồ Chí Minh giao lại cho người khác.
Cả hai khai nhận đã thực hiện 3 vụ vận chuyển tiền từ Campuchia về Việt Nam với số lượng thấp nhất là 150 triệu đồng và cao nhất là hơn 5,4 tỷ đồng.
Theo Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, gọi tắt là Ban chỉ đạo 389 tỉnh Tây Ninh.
Tình hình hoạt động kinh doanh vận chuyển tiền tệ trái phép trên tuyến biên giới của tỉnh thường xuyên xảy ra.
Trong năm 2015 và những ngày đầu tháng 1 năm 2016, các cơ quan chức năng của tỉnh đã kiểm tra, bắt giữ gần 15.000 đô la Mỹ và trên 8 tỷ đồng tiền Việt Nam vận chuyển qua lại biên giới mà không khai báo.
Đã khởi tố hình sự 13 vụ, 14 đối tượng về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Còn vào chiều qua, Công an thành phố Nha Trang đã tạm giữ một đối tượng người nước ngoài có hành vi dùng ngoại tệ đổi lấy tiền Việt Nam đồng.
Đối tượng bị tạm giữ là Wong Zhao Lian, quốc tịch Malaysia.
Vào trưa mùng 9 tháng 1, đối tượng vào một cửa hàng của công ty Kỳ thú châu Á vờ hỏi mua hàng, sau đó đổi 10 tờ tiền có mệnh giá là 100 ringgit Malaysia lấy 5 triệu đồng tiền Việt Nam.
Sau khi đối tượng bỏ đi, nhân viên cửa hàng phát hiện số ngoại tệ trên đều là tiền giả nên đã chi hô.
Khi đối tượng bỏ chạy đến đường Hùng Vương thì bị tổ công tác công an thành phố Nha Trang khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng bước đầu khai nhận hành vi phạm tội, đồng thời thừa nhận 679 tờ tiền in mệnh giá 100 ringgit Malaysia mà cơ quan công an thu giữ được trong người đối tượng đều là tiền giả.
Một nhóm tội phạm chuyên dàn cảnh lừa đảo bằng hình thức cờ bạc bịp trên các tuyến xe khách đường dài vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Thủ đoạn mà nhóm tội phạm này sử dụng là lời cảnh báo cho nhiều hành khách đi xe, nhất là vào thời điểm cuối năm khi mà nhu cầu đi lại bằng xe khách của người dân tăng cao.
Quân bài và những cọc tiền mà bên trong chứa toàn giấy trắng.
Đó là bộ đồ nghề của một nhóm tội phạm chuyên lừa đảo bằng hình thức cờ bạc bịp trên các tuyến xe khách đường dài chạy qua địa phận tỉnh Khánh Hòa.
Qua một thời gian dài tổ chức theo dõi điều tra, trưa ngày 8 tháng 1, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt quả tang ba đối tượng đang dàn cảnh lừa đảo một số hành khách trên chuyến xe chạy từ thành phố Hồ Chí Minh ra Bình Định.
Số tiền mà chúng chiếm đoạt của một số hành khách trên xe là 3 triệu đồng.
Chỉ bằng động tác đơn giản, các đối tượng có thể biến cua thành bầu và ngược lại trên những con bài do chúng tạo ra.
Theo cơ quan công an thì đây là các đối tượng đều đã có tiền án về những hành vi tương tự.
Để tránh sự nghi ngờ, trước khi gây án, chúng chia nhau ra rồi lên xe ở những đoạn đường khác nhau.
Lên xe rồi, chúng dàn cảnh chơi bài hết sức tinh vi, kẻ làm cái, kẻ là người chơi nhằm đánh vào lòng tham và sự cả tin của một số hành khách để dụ dỗ.
công an khánh hòa cũng đã triệt phá một nhóm tội phạm với thủ đoạn hoạt động tương tự bắt năm đối tượng

các đối tượng đã truyền thông báo cho các đối tượng và các đối tượng đã truyền thông báo cho các đối tượng
Sau một thời gian dài lắng xuống, thời gian gần đây, hình thức tội phạm này lại xuất hiện và gia tăng vào thời điểm gần Tết Nguyên đán.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước vừa chuyển về, sau khi phong tỏa hiện trường và trục vớt xác người đàn ông đã tử vong dưới lòng hồ Suối Cam tại thị xã Đồng Xoài để điều tra.
Cho đến 23 giờ ngày hôm qua, cơ quan công an đã xác định được danh tính của nạn nhân xấu số.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 1, người dân phát hiện thi thể một người đã tử vong dưới nước.
Công an thị xã Đồng Xoài và công an tỉnh nhanh chóng đến hiện trường phong tỏa và tiến hành điều tra.
Sau khi trục vớt thi thể nạn nhân lên bờ và tiến hành điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nạn nhân là nam giới.
Có dấu hiệu bị sát hại và hung thủ phi tang xác dưới lòng hồ bằng thủ đoạn buộc nhiều cục đá nặng để kéo chìm xác dưới nước sâu.
Đồng thời lực lượng công an tiến hành thông báo nhận dạng và đã xác định được danh tính nạn nhân là anh Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1981, quê ở Thái Bình, hiện trú tại tổ 7 khu phố 3, phường Tân Đồng, thị xã Đồng Xoài.
Anh Nam đã có vợ và hai con nhỏ.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiến hành điều tra truy xét hung thủ gây án và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin khi có kết quả từ cơ quan cảnh sát điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt tạm giam khẩn cấp 6 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 21 tháng 11 năm 2015, Nguyễn Duy Tuấn, Nguyễn Tấn Tài.
Cao Hữu Hoàng, Hồ Minh Tiến, Phan Nghĩa, Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Quốc Hùng và Lê Phước Hải.
Đến quán Vuvuzalo để uống bia thì xảy ra mâu thuẫn và xô xát với bảo vệ trong quán.
Sau đó cả hai nhóm hẹn nhau đánh nhau tại cầu Nam Giao, phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế.
Được biết số đối tượng trong cả hai nhóm đều có tiền án tiền sự về hình sự và ma túy.
Ngày 22 tháng 11 năm 2015, nhóm bảo vệ quán bar Vuvuzalo mang theo ống tiếp đến khu vực cầu Nam Giao.
Thì bị nhóm 8 thanh niên này dùng hung khí như dao, rựa, vỏ chai chặn đánh.
Hậu quả làm nhiều đối tượng bị thương nghiêm trọng phải nhập viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra lệnh bắt khẩn cấp 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Duy Tuấn, Cao Hữu Hoàng, Phan Nghĩa, Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Quốc Hùng, Lê Phước Hải.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Riêng số đối tượng còn lại đang chờ xét xử theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi phải đối mặt với tình trạng bị xâm hại nghiêm trọng.
Khi mà hệ thống lưới chống chói lắp đặt trên dải phân cách bị nhiều đối tượng đánh cắp, tháo dỡ để làm lối đi.
Lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung vào cuộc để kịp thời ngăn chặn hành vi nguy hiểm này.
Những tấm lưới chống chói trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi không còn nguyên vẹn.
Một số bị mất cắp, một số bị người dân tự ý tháo dỡ để làm lối đi băng qua đường.
Hành vi này đang đe dọa trực tiếp đến vấn đề an toàn giao thông trên tuyến.
Thực sự là mất an toàn, nhưng mà ví dụ như đến ngã ba, ngã tư nào đó mình sẽ chừa cho họ một cái đường đi qua lại. Do là nó giờ quá này là dân nó đi qua đi lại rồi nó khó khăn. Rồi là họ làm nông làm ruộng rồi như này là họ vận chuyển phân lọt lúa má rồi nó khó. Nên là họ tháo và đi qua đi lại có đường này. Sau 2 tháng quốc lộ 1 qua Quảng Ngãi hoàn thành và đưa vào khai thác, thì tình trạng mất cấp, tháo dỡ lưới chống chói trên dải phân cách cũng trở nên hết sức phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm gây tai nạn giao thông.
Dù biết vi phạm nhưng người dân vẫn mặc nhiên tháo lưới chống chói, vô tư leo dải phân cách băng qua đường.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã phải khẩn trương yêu cầu chính quyền các địa phương có quốc lộ 1 đi qua tuyên truyền cho người dân và ngăn chặn ngay hành vi phá hoại công trình giao thông này.
Lưới chống chó trên tuyến quốc lộ 1 như trong thời gian vừa qua. Việc này thì các ngành chức năng cũng như chính quyền địa phương đã có cái chỉ đạo tổ chức tuyên truyền quán triệt cho người dân.
Và cũng nhân đây thì tôi đề nghị mọi người dân đều phải ý thức về việc này và cùng bảo vệ tốt tài sản chung của nhà nước, cũng như là góp phần vào cái đó là góp phần vào việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hành vi tự ý tháo dỡ lưới chống chói trên quốc lộ 1 là hành vi phạm pháp, đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Công an các địa phương, thanh tra Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đang tập trung lực lượng để ngăn chặn tình trạng tháo dỡ lưới chống chói, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình phá hoại công trình, phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia trên tuyến quốc lộ 1.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Tại Lạng Sơn, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện chiếc xe ô tô khách đang vận chuyển nhiều mặt hàng thực phẩm do Trung Quốc sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp và chưa qua kiểm định.
Lô hàng bị tạm giữ gồm 150 chai giấm xào, dầu hào, xì dầu và rượu trắng, 60 lọ tương ớt, dầu ớt, 30 kg ớt nghiền dùng để chế biến thực phẩm, 20 kg bột chiên xù, 9 kg đậu dị cùng hàng chục kg gia vị các loại.
Chủ lô hàng trên là Vi Thị Thêu, thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, khai nhận đã mua toàn bộ số thực phẩm lậu này tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Nhận được tin báo của nhân dân, Phòng An ninh Văn hóa Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang Nguyễn Văn Nhiếp, thường trú huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An, đang bày bán đĩa VCD, DVD không tem nhãn tại. Lại có.
Xu hướng tăng nhẹ trở lại, trời sẽ ấm áp hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế bắt đầu từ đêm mai khi đới gió đông bắc hoạt động mạnh hơn nên tại đây trời sẽ nhiều mây, xuất hiện mưa nhỏ rải rác trong ngày mùng 2 và nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, đêm và sáng trời rét.
Với nhiệt độ trong ngày dao động trong khoảng là từ 18 đến 24 độ đối với các tỉnh ở phía Bắc, còn đối với các tỉnh ở phía Nam, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng là từ 24 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong những ngày tới trời phổ biến mây thay đổi, ngày có nắng, nhiệt độ và độ ẩm ít biến động.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên vẫn có thể xảy ra mưa rào cục bộ, tuy nhiên lượng mưa không nhiều và nhiệt độ phổ biến dao động trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 2 ngày tới, trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Sang đến ngày 13, trời sẽ có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng là từ 27 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ, trong 2 ngày đầu tuần tới, thời tiết vẫn tương đối ổn định, trời phổ biến mây thay đổi không mưa, ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng là từ 31 đến 33 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ vẫn có nơi lên đến trên 34 độ.
Bắt đầu từ ngày 13, trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện mưa ở một vài nơi với cường độ nắng cũng giảm hơn và nhiệt độ cao nhất ngày cũng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ, thời tiết sẽ dễ chịu hơn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi bản tin một trăm mười ba online của truyền hình công an nhân dân
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.